Đoàn đại biểu Ủy ban Tư pháp của Quốc hội do đồng chí Lê Thị Nga, Ủy viên Trung ương Đảng, Ủy viên Ủy ban Thường vụ Quốc hội, Chủ nhiệm Ủy ban Tư pháp của Quốc hội làm trưởng đoàn, đã có chuyến thăm Liên bang Nga trong 2 ngày nhằm thúc đẩy quan hệ hợp tác giữa cơ quan lập pháp của hai nước.
Chiều ngày 20 tháng 6, trong buổi làm việc với Phó Chủ tịch Duma Quốc gia Nga tại trụ sở Duma Quốc gia Nga, hai bên nhất trí sẽ làm hết sức mình, đóng góp tổ chức thành công các hoạt động hợp tác liên nghị viện cũng như các hoạt động khác trong khuôn khổ năm chéo hữu nghị Việt Nam Liên bang Nga.
Sáng ngày 21 tháng 6, tại buổi làm việc của đoàn với Phó Chủ nhiệm Ủy ban Luật Hiến pháp và Xây dựng Nhà nước cùng một số đại diện các ủy ban của Thượng viện tại trụ sở Hội đồng Liên bang Thượng viện Nga.
Hai bên đã trao đổi chi tiết và cụ thể các vấn đề hợp tác giữa hai ủy ban cùng lĩnh vực trong cơ quan lập pháp.
Trong khuôn khổ chuyến công tác, đoàn đại biểu Ủy ban Tư pháp Quốc hội Việt Nam.
còn có các cuộc làm việc với Bộ Tư pháp, Tòa án tối cao, Cơ quan thi hành án Liên bang Nga.
Cơ quan lập pháp thành phố Saint Petersburg để trao đổi kinh nghiệm về công tác lập pháp.
Nâng cao chất lượng các dự luật cũng như cải cách tư pháp.